Năm 2020, toàn tỉnh Bắc Giang dự kiến trồng mới khoảng 7.000 ha rừng tập trung.
Các huyện có diện tích trồng rừng lớn là Sơn Đông, Lục Ngạn, Lục Nam, Yên Thế.
Để đáp ứng nhu cầu cây giống phục vụ mùa trồng rừng, năm 2020, tỉnh Bắc Giang có kế hoạch sản xuất hơn 23 triệu cây giống các loại.
Nhờ kiểm soát chặt từ khâu sản xuất nên cây giống có nguồn gốc xuất xứ chất lượng đạt tỷ lệ 90%.
Năng suất rừng trồng của tỉnh bình quân đạt 18,6 m khối một hectare một năm.
Mục tiêu năm 2020 đạt 20 mét khối một hectare một năm.